Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế thông tin một vụ tai nạn liên hoàn vừa xảy ra tại xã Phú Dương, thành phố Huế.
Khiến một người chết và bốn người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 22 h ngày 24 tháng 7, nam thanh niên trú tại phường Thuận An, thành phố Huế.
Điều khiển xe ô tô 5 chỗ biển kiểm soát Lào khi tới km số 7 + 600 quốc lộ 49.
Đã đâm vào người đàn ông đang đi bộ theo hướng cùng chiều.
Sau đó ô tô này tiếp tục lao về phía trước, đâm vào xe máy chở bốn người trong cùng một gia đình.
Khiến một cháu nhỏ tử vong tại chỗ, bốn nạn nhân còn lại bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Lực lượng công an cùng chính quyền địa phương nhanh chóng có mặt để phong tỏa hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và lấy lời khai của tài xế ô tô, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Tối cùng ngày, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng cũng xảy ra trên quốc lộ 14.
Đoạn qua ấp 4 xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Xe khách dường nằm đâm trực diện vào đuôi một xe khách dường nằm khác khiến một người tử vong, hai người bị thương.
Hàng chục hành khách trên xe hoảng loạn la hét, cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra nguyên nhân tai nạn.